Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế mùng 10 Tết Nguyên đán của truyền hình Nhân dân.
Thì người dân cả nước đã bắt đầu dành sự quan tâm lớn đến các hoạt động tâm linh, tín ngưỡng.
Cầu mong cho một năm mưa thuận gió hòa, gặp nhiều may mắn.
Trong đó nổi bật là việc người dân chuẩn bị cho rằm tháng Giêng và tập quán mua vàng cầu may ngày vía thần tài.
Trong chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn không khí sôi động của những hoạt động này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin kinh tế giá cả thị trường nổi bật trong tuần qua.
Sức mua Tết Mậu Tuất 2018 tăng so với ngày thường và tăng 10% so với Tết năm 2017.
Theo đó, sức mua Tết Mậu Tuất 2018 tăng từ 12% đến 15% so với ngày thường.
Và tăng 10% so với Tết năm ngoái.
Sức mua tăng chủ yếu do các yếu tố như kinh tế 2017 tăng trưởng tốt, sản xuất công nghiệp.
Tình hình hoạt động của doanh nghiệp khả quan, lạm phát ở mức thấp và các chính sách thực hiện bình ổn thị trường.
Bộ Tài chính lưu ý để tiếp tục bình ổn thị trường, giá cả trong tháng 3 và quý 2 2015.
Bộ Tài chính đề nghị các bộ, ngành, địa phương chú trọng các biện pháp không để tăng giá bất hợp lý.
Bộ Tài chính vừa có công văn gửi Văn phòng Chính phủ báo cáo tổng hợp về tình hình giá cả thị trường.
Và các biện pháp bình ổn giá trước, trong và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Bộ Tài chính vừa cho biết tháng 2 năm 2018 là tháng Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Cơ bản giá cả thị trường không có biến động bất thường và mức độ tăng thấp hơn Tết năm trước.
Một phần do nguồn hàng của các đơn vị kinh doanh dồi dào, góp phần ổn định giá cả thị trường trong dịp Tết năm nay.
Để tiếp tục bình ổn thị trường, giá cả trong tháng 3 và quý 2 năm 2018.
Bộ Tài chính đề nghị.
Các bộ ngành địa phương chú trọng các biện pháp theo dõi sát diễn biến cung cầu, thị trường, giá cả.
Thực hiện các giải pháp bảo đảm cân đối cung cầu nhằm bình ổn thị trường giá cả, tăng cường quản lý.
Kiểm tra, thanh tra việc chấp hành các quy định pháp luật về giá gắn với kiểm tra chấp hành pháp luật về thuế, phí.
Quản lý, điều hành giá các mặt hàng nhà nước còn định giá, mặt hàng bình ổn giá như xăng dầu, dịch vụ sự nghiệp công.
Theo cơ chế thị trường, có sự điều tiết của nhà nước, bảo đảm mục tiêu kiềm chế lạm phát trong năm 2018.
Đây được xem là một mục tiêu đầy tham vọng nhưng không phải không có cơ sở nếu các doanh nghiệp dệt may Việt Nam tận dụng cơ hội từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Những chính sách thông thoáng từ các hiệp định thương mại tự do đã và sắp ký kết.
Thách thức lớn của năm 2018 là tính cạnh tranh sẽ rất cao khi tổng cầu thế giới về dệt may chỉ tăng 1 đến.
Trong khi các quốc gia xuất khẩu dệt may khác đều đang có phản ứng để tăng trưởng và giữ thị phần.
Đây được coi là thách thức khi dệt may Việt Nam đặt tham vọng tăng trưởng 10% trong năm 2018, đạt mức 34 tỷ đô la Mỹ.
Hiện ngành dệt may Việt Nam đang ở vị thế tương đối tốt trong làng dệt may thế giới.
Các nước mua hàng lớn của thế giới đều coi Việt Nam là trung tâm cung cấp và đặt Việt Nam trong thứ tự ưu tiên cao.
Về việc tăng thuế bảo vệ môi trường, trong đó có việc tăng mạnh thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu lên mức 4.000 đồng một lít.
Theo đó, Bộ Tài chính đề nghị tăng kịch khung thuế bảo vệ môi trường với xăng từ 3.000 đồng một lít lên mức kịch khung cho phép là 4.000 đồng một lít.
Bộ này cũng đề xuất tăng thuế môi trường đối với dầu diesel lên kịch khung 2.000 đồng một lít.
Thay cho mức 1.500 đồng một lít.
Tăng thuế với dầu ma rút, dầu nhờn tăng lên mức kịch khung là 2.000 đồng một lít, thay cho mức 900 đồng một lít như hiện hành.
Mức thuế mới này sẽ được áp dụng đối với xăng dầu từ ngày 1 tháng 7 tới.
Lý giải cho đề xuất này, Bộ Tài chính cho rằng vì mức thuế nhập khẩu xăng dầu từ các nước đang được cắt giảm mạnh.
Nên đã ảnh hưởng đến nguồn thu ngân sách, nhất là xăng dầu nhập khẩu từ Trung Quốc, Hàn Quốc.
Đồng thời, việc thực thi cắt giảm mức thuế nhập khẩu theo các hiệp định thương mại tự do.
Khiến số thu từ hoạt động nhập khẩu xăng dầu liên tục giảm qua các năm.
Do đó, bộ này cho rằng cần thiết phải điều chỉnh nâng mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Nhằm nâng cao hơn nữa trách nhiệm và nhận thức của tổ chức, cá nhân đối với môi trường.
Khuyến khích sản xuất, sử dụng sản phẩm thay thế, thân thiện với môi trường.
Thưa quý vị, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa ra thông báo kêu gọi người dân phối hợp với cơ quan chức năng.
Để giám sát ngăn chặn thực phẩm không đảm.
cục an toàn thực phẩm bộ y tế vừa ra thông báo kêu gọi người dân phối hợp với cơ quan chức năng

Đồng thời công khai đường dây nóng để người dân thông báo vi phạm về an toàn thực phẩm dịp lễ Tết.
Người dân có thể thông báo các vi phạm liên quan đến an toàn thực phẩm theo các số điện thoại đường dây nóng.
0911 811 556. Ngoài ra, Cục An toàn Thực phẩm cũng kêu gọi người dân cần chủ động hợp tác với các cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các loại thực phẩm nghi ngờ là hàng nhái, hàng giả.
Cũng như các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Để cơ quan chức năng có biện pháp kiểm tra, giám sát và kịp thời ngăn chặn.
Thưa quý vị, mua vàng vào ngày vía thần tài để cầu tài lộc may mắn cho cả năm.
Vốn là tập quán của người gốc Hoa ở các tỉnh phía Nam.
Tuy nhiên, những năm gần đây, tập quán này đã lan rộng ra Hà Nội và hầu hết các tỉnh phía Bắc.
Năm nay tại các tiệm vàng uy tín, thậm chí người dân còn đi mua sớm hơn để tránh phải chen lấn đông người.
Trong khi đó, hàng loạt các công ty vàng cũng nhân dịp này tung ra những mẫu mã mới.
Để đáp ứng nhu cầu đa dạng của người dân.
Trưa mùng 8 Tết, phố Trần Nhân Tông, con phố tập trung nhiều cửa hàng kinh doanh vàng bạc bậc nhất tại Hà Nội.
Cái rét của đợt không khí lạnh tăng cường cùng với mưa phùn không làm giảm đi không khí tấp nập mua bán.
Tại các tiệm vàng trước ngày vía thần tài.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân, hầu hết những khách hàng này không hề làm nghề kinh doanh.
Và họ chỉ mua với số lượng nhỏ để cầu may, với mong muốn một năm tài lộc dồi dào, gặp nhiều may mắn.
Chuẩn bị đến cái ngày thần tài, cái này nó là tục lệ của người dân Việt Nam, thì cũng muốn là có một chút may mắn, một chút tài, một chút lộc đến với mình cũng như gia đình và cũng như là trong cơ quan hoặc là nơi mà mình công tác. Thế hôm nay cho nên là mình cũng muốn đến đây để muốn rước một ông thần tài về.
Để lấy cái tài, cái lộc, cái may mắn cho năm nay.
Những năm gần đây, việc mua vàng lấy may dịp vía thần tài dần trở thành một tập quán của nhiều người dân Hà Nội.
Và nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Các doanh nghiệp kinh doanh vàng đều khẳng định doanh số bán ra vào những ngày này.
Luôn cao gấp nhiều lần.
Với ngày thường và năm sau luôn cao hơn năm trước.
Năm nay, rất nhiều người khẳng định họ quyết định đi mua sớm hơn để tránh phải xếp hàng chen lấn.
Và có thể lựa chọn được lâu hơn và kỹ hơn.
Thực ra là vào cái ngày thần tài ấy, thì rất nhiều người đến mua để chọn đúng ngày.
Thì cái ngày hôm đó nó đông lắm.
Thành ra mình cũng muốn chọn hôm nay, thứ nhất là cái ngày nó cũng sẽ vắng hơn.
Thì mình sẽ chọn được nhiều hơn.
Và thứ hai nữa là.
Thực ra mình đã là gọi là may mắn tài lộc ấy thì cái ngày nào nó cũng là ngày tài lộc.
Nhưng mà ngày hôm nay thì sẽ rất nhiều mẫu mới đẹp và cái may mắn thì sẽ đến tốt hơn.
Thì mình chọn ngày hôm nay.
Đáp ứng nhu cầu của người dân, năm nay nhiều doanh nghiệp kinh doanh vàng cho biết.
Họ đã chuẩn bị hàng loạt mẫu mã mới với số lượng lớn nhằm đáp ứng nhu cầu của người mua.
Nhằm đáp ứng tốt nhất mong muốn của quý khách hàng mua vàng trang sức lấy may trong ngày vía thần tài.
Thì năm nay Bảo Tín Minh Châu thì ngoài nhẫn tròn sơn vàng rồng Thăng Long.
Thì công ty cũng đã chuẩn bị riêng rất nhiều trang sức từ vàng ta, vàng tây.
Và đặc sắc dành riêng cho ngày thần tài như là mặt dây thần tài, đĩnh vàng, mặt khuyển vàng.
Vòng lắc hoa nhẫn kim tiền gắn đá ngọc quý với trọng lượng nhỏ nhẹ từ 0,5 đến 1 chỉ. Thì.
Đến 2 chỉ thì giúp quý khách dễ dàng có thể sở hữu để lấy may trong ngày vía thần tài và để làm đẹp nữa.
Ngoài ra thì công ty còn có các mặt hàng trang sức gắn đá ngọc quý.
Nhiên, theo phong thủy tuổi mệnh.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, mặc dù sức mua vàng ngày vía thần tài tăng so với ngày thường.
Từ 3 đến 4 lần, nhưng giá vàng những ngày này đều giữ mức ổn định ở mức 36,88 đến 36,90 triệu đồng một lượng.
Mua vào là 37,10 đến 37,15 triệu đồng một lượng bán ra.
Nguyên nhân khiến giá vàng ngày vía thần tài năm nay không tăng nóng.
Đến từ việc các tập đoàn, công ty vàng bạc đã lên kế hoạch từ trước.
Nhằm chuẩn bị dự trữ vàng cho ngày này, đồng thời cho khách hàng được đặt hàng.
Thanh toán tiền trước và nhận giấy hẹn trả vàng đúng ngày vía thần tài.
Thưa quý vị, đi lễ cả năm không bằng ngày rằm tháng giêng, đó là quan niệm từ xa xưa của người Việt.
Chính vì vậy, việc chuẩn bị thực phẩm cho dịp lễ này đối với người Việt là hết sức quan trọng.
Những năm gần đây, cùng với guồng quay hối hả của cuộc sống.
Người Việt, đặc biệt là tại các thành phố lớn, rất nhiều gia đình đã lựa chọn đặt mua gà, giò.
Bánh chưng chế biến sẵn từ một số cơ sở sản xuất có uy tín để tiết kiệm thời gian.
Riêng tại Hà Nội, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Việc đặt hàng các loại thực phẩm để chuẩn bị cho mâm lễ rằm tháng Giêng đang trở nên phổ biến hơn bao giờ hết.
Bà Nguyễn Thị Hồng Hà sống trong một gia đình tứ đại đồng đường, nơi những giá trị truyền thống được hết sức trân trọng.
Trước đây, bà thường tự tay chuẩn bị cho mâm cỗ rằm tháng Giêng, dịp lễ quan trọng nhất trong năm.
Nhưng hiện tại, vì công việc bận rộn, bà đã lựa chọn đặt mua rất nhiều món ăn.
Từ canh măng, gà, giò, bánh chưng cho tới nước dùng nấu bóng tại một cơ sở sản xuất đồ ăn sẵn uy tín tại Hà Nội.
Thời đại trước thì người phụ nữ là nữ công gia chánh, là gia đình nhà nào cũng có một những người phụ nữ như vậy.
Nhưng đến cái thời đại như chúng tôi trở đi rồi thì cái ngoài hoạt động xã hội cũng rất là nhiều.
Cho nên là sẽ không có thời gian để mà dành cho quá nhiều cho cái công việc gia đình nữa.
Và một cái mâm cỗ truyền thống đấy thì nó đòi hỏi phải rất nhiều cái sự tinh tế.
Cho nên là tôi lựa chọn một cái nhà cung cấp chuyên nghiệp.
Bởi vì là cũng như tôi làm chuyên môn thôi thì tôi nghĩ rằng là với chuyên môn hóa chuyên sâu.
Nó sẽ mang lại một cái hiệu quả tốt đẹp hơn rất nhiều.
Và một cái nhà hàng ẩm thực lớn thì ngay cả họ bỏ thời gian đi lựa chọn những cái thực phẩm nó cũng sẽ chuẩn chỉ hơn.
Chứ còn chúng tôi đi làm về xong rồi đi mua ngoài chợ thì bản thân cái sự lựa chọn đấy nó cũng có thể là bị nhầm hoặc là không chuẩn chỉ.
Cho nên tôi cho rằng bây giờ là nên lựa chọn và chuyên môn hóa, thì đấy là cái mà tôi nghĩ rằng là cần thiết trong cái xã hội hiện đại.
Còn đây là cơ sở sản xuất thực phẩm chế biến sẵn mà bà Hà lựa chọn.
Từ bánh chưng tới cá kho, từ canh miến tới dăm bông hun khói.
Có thể nói, đây là một trong những cơ sở đáp ứng khá tốt nhu cầu đa dạng của người dân.
Trong dịp rằm tháng Giêng.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, chủ cơ sở này cho biết, những năm gần đây.
Người dân ngày càng quen với việc đặt hàng các sản phẩm chế biến sẵn cho rằm tháng Giêng và những dịp lễ Tết quan trọng khác.
Thời gian vừa qua tôi đã sản xuất rất nhiều thực phẩm, rất nhiều những món ăn truyền thống.
Ví dụ như bánh chưng, ví dụ như các món nguội hun khói của tôi hoặc là các cái món cá kho mà người Hà Nội đặt rất nhiều.
Và trong Tết vừa qua tôi không đủ.
Sản phẩm để cung cấp nhu cầu người Hà Nội. Mặc dù là mọi người đặt rất là nhiều.
Nhưng mà tôi cũng phải xin lỗi rất nhiều khách hàng là chúng tôi đã không kịp phục vụ.
Cho nên những cái đơn đặt hàng từ Tết đến giờ vẫn còn kéo đến tận rằm tháng Giêng.
Cũng theo chị Nhung, nhu cầu thực phẩm chế biến sẵn để cúng rằm tháng Giêng không hề nhỏ.
Nhưng để đáp ứng được nhu cầu này, sao cho vừa giữ được hương vị truyền thống.
Lại vừa có những nét mới mẻ, hấp dẫn là điều không hề dễ dàng.
Người Hà Nội nổi tiếng là người khó tính về ẩm thực.
Và cái nét tinh tế trong cái thưởng thức ẩm thực của cả Việt Nam mình.
Rõ ràng là nằm ở người Hà Nội.
Các món ăn nó vừa phải truyền thống nhưng mà nó lại có những cái nét mới, những cái.
Những cái gì đấy để cho người ta gợi nhớ về cái truyền thống.
Nhưng mà người ta lại cảm thấy là người ta muốn thôi thúc, muốn mở những cái món ăn này ra.
Vì nó mang người ta những cái suy nghĩ mới, những cái cảm xúc mới về món ăn đó.
Tuy nhiên, với sự tìm tòi sáng tạo trên cơ sở vẫn bảo tồn những nét truyền thống trong món ăn.
Những cơ sở sản xuất như cơ sở Madam Nhung ngày càng nhận được sự tin tưởng của khách hàng.
Không chỉ tại Hà Nội mà tại nhiều tỉnh thành khác.
Giai đoạn hiện nay tức là con người ta không chỉ là ăn no mặc ấm mà bây giờ là phải ăn ngon, thưởng thức.
Chứ còn không còn nữa là chỉ là để mà một cái món mà nó gọi là no như ngày xưa nữa.
Thì trong cái thực phẩm của Madame Nhung này, từng món ăn thì nó vẫn là hương vị thân quen.
Nhưng nó cũng có những cái mà nó có cái sự cải tiến, nó đưa vào những cái gọi là bây giờ có thể gọi là đỉnh cao của ẩm thực.
Mình có thể hiểu là như thế. Bởi vì ăn vẫn quen nhưng mà nó lại vẫn tạo ra một cái gì đấy tươi mới.
Và nó thanh, nó tạo cho người ta không có cảm giác ngán.
Thì đấy là cái mà cả gia đình tôi đã cảm nhận qua cái thực phẩm mà tôi chuẩn bị Tết năm nay.
Với lại ông Quỳnh.
Cúng dường tổ tiên trong ngày rằm tháng Giêng là phong tục đẹp đẽ của người Việt.
Và với nhận thức về chuyên môn hóa sâu rộng tới cả những gia đình truyền thống với nhiều thế hệ cùng sinh sống.
Những món ăn truyền thống được làm bởi các cơ sở chuyên nghiệp ngày càng hiện diện nhiều hơn trong mâm cỗ rằm tháng Giêng.
Và cùng với đó, chắc chắn thị trường thực phẩm truyền thống chế biến sẵn sẽ còn phát triển mạnh mẽ trong những năm tới.
Là những hoạt động của người Việt cầu mong cho một năm mưa thuận gió hòa.
Mọi việc thuận buồm xuôi gió và tài lộc dồi dào.
Chúng tôi, những người làm chương trình cũng muốn dùng những hình ảnh này thay cho lời chúc đến quý vị và các bạn.
Về một năm Mậu Tuất nhiều sức khỏe, vạn sự tốt lành, an khang thịnh vượng.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống Kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, email phongkinhte.thnda@gmail.com, số điện thoại 024.